Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, hồi 19 giờ ngày hôm nay mùng 4 tháng 11, vị trí tâm bão ở vào khoảng 14,3 độ Vĩ Bắc, 112,7 độ Kinh Đông, cách quần đảo Hoàng Sa khoảng 300 km về phía Nam Đông Nam.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, tức là từ 60 đến 75 km một giờ, giật cấp 10.
Dự báo trong 24 giờ tới, bão di chuyển theo hướng Tây Tây Nam, mỗi giờ đi được khoảng 10 km.
Đến 19 h ngày 5 tháng 11, vị trí tâm bão ở khoảng 13,9 độ Vĩ Bắc, 109,8 độ Kinh Đông, trên vùng biển từ Quảng Ngãi đến Khánh Hòa.
Trong 24 đến 36 giờ tiếp theo, bão di chuyển chủ yếu theo hướng Tây Tây Nam, mỗi giờ đi được khoảng từ 10 đến 15 km, suy yếu thành áp thấp nhiệt đới và đi vào đất liền các tỉnh từ Quảng Ngãi đến Khánh Hòa.
Sau đó đi sâu vào đất liền và suy yếu thành một vùng áp thấp.
Từ đêm nay, mùng 4 tháng 11 đến mùng 6 tháng 11, ở các tỉnh Quảng Nam, Quảng Ngãi, Bình Định có mưa rất to, với tổng lượng mưa phổ biến từ 250 đến 350 mm một đợt.
Ở Thừa Thiên Huế, Đà Nẵng, Con Tum, Gia Lai, Phú Yên có mưa to, có nơi mưa rất to với tổng lượng mưa phổ biến từ khoảng 100 đến 200 mm một đợt.
Từ ngày mùng 5 đến ngày mùng 7 tháng 11, ở các tỉnh từ Hà Tĩnh đến Quảng Trị có mưa vừa, mưa to, có nơi mưa rất to, với tổng lượng mưa phổ biến từ khoảng